Trưa nay, Công an tỉnh Khánh Hòa đã huy động hàng chục tổ cảnh sát, trinh sát hình sự và chó nghiệp vụ vào cuộc truy bắt Phan Danh Hưng.
Sinh năm 1986, trú tại xã Diên Xuân, huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa, nghi phạm đâm vợ và hai người khác tử vong vào sáng cùng ngày.
Thông tin ban đầu, vụ trọng án xảy ra vào khoảng 5 giờ sáng nay ngày 2 tháng 6.
Do mâu thuẫn gia đình dẫn đến cãi vã, xô xát lẫn nhau, Phan Danh Hưng đã cầm dao đâm vợ của mình khiến nạn nhân gục ngã tại nhà.
Nghe tiếng kêu la, hai người phụ nữ hàng xóm chạy đến can ngăn nhưng cũng bị Hưng đâm nhiều nhát.
Do bị thương nặng nên cả ba nạn nhân đều tử vong.
Sau khi gây án, Hưng đã rời khỏi hiện trường.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã điều động nhiều đơn vị phối hợp đưa chó nghiệp vụ vào truy bắt nghi phạm.